Trước mùng 4 tháng 9, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội cho biết.
Tính đến 12 giờ cùng ngày, thành phố ghi nhận thêm 38 ca dương tính sars cov hai.
Trong đó 28 ca đã được cách ly và 10 ca ở khu vực phong tỏa.
Trong số 38 ca mới có 19 ca ở quận Thanh Xuân, quận Hai Bà Trưng 10 ca, Đống Đa 4 ca.
Đan Phượng 2 ca, Hoàng Mai 1 ca, Gia Lâm 1 ca, Hoàn Kiếm 1 ca.
Mười chín ca ở quận Thanh Xuân, có 16 ca ở phường Thanh Xuân Trung.
Chủ yếu ở ngõ 330 và 328 Nguyễn Trãi. Có nhiều người trong cùng gia đình.
nâng số ca mắc ở phường này lên bốn trăm bốn mươi một ca
Phường Nhân Chính có thêm 2 ca, phường Khương Mai thêm 1 ca ở 218 Lê Trọng Tấn. Ca ở.
218 Lê Trọng Tấn là anh PVL, 19 tuổi, là F1, con của bà chủ cửa hàng DNH.
Nam thanh niên này được lấy mẫu xét nghiệm lần một âm tính và chuyển cách ly tập trung tại Thanh Xuân từ ngày 29 tháng 8.
Ba tháng 9, anh xuất hiện triệu chứng được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả xét nghiệm dương tính.
Như vậy, gia đình này đã có 4 người mắc covid mười chín, tổng số ca liên quan đến ổ dịch này hiện là 10 ca.
Trong 10 ca ở quận Hai Bà Trưng, có 7 ca ở cùng địa chỉ 170 Minh Khai, 3 ca ở số 8 ngõ Hòa Bình 2.
Trong 4 ca ở quận Đống Đa, có 2 ca ở 16B Ngô Tất Tố, phường Văn Miếu, 1 ca ở ngách 34 ngõ Thịnh Quang.
Một ca ở 82 Trung Tả, phường Văn Chương.
Ca bệnh ở phường Thịnh Quang là anh NVD, 21 tuổi. Anh tham gia làn dân quân đi trực chốt từ ngày 23 tháng 8, trực tại chốt ngõ Thông Phong.
Từ ngày 23 tháng 8, anh chuyển sang ở tại ký túc xá Đại học Thủy Lợi, ở tập trung cùng đoàn bộ đội dân quân tự vệ, tự nguyện.
Tại đây ở cùng phòng F hvd có kết quả dương tính ngày hai tháng chín.
Ngày ba tháng 9, anh đê được lấy mẫu xét nghiệm cho kết quả dương tính.
Hai ca ở huyện Đan Phượng có địa chỉ ở cụm 9 và cụm 10 xã Tân Lập.
xã này đến nay ghi nhận gần hai mươi trường hợp mắc covid mười chín
Cộng dồn số mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 đến nay là ba bốn trăm sáu.
Trong đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là một năm trăm năm mươi chín ca.
Số mắc là đối tượng đã được cách ly 1 909 ca.